Nhỏ gọn, dễ sử dụng, cho độ chính xác cao là quảng cáo hấp dẫn về máy đo nồng độ cồn bán tràn lan trên mạng xã hội.
Nhưng thực chất có đúng như quảng cáo?
Thời gian qua, khi lực lượng cảnh sát giao thông cả nước tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Những chiếc máy đo nồng độ cồn bỗng trở thành mặt hàng đắt khách.
Những chiếc máy chính hãng có giá từ vài triệu đến vài chục triệu đồng, nhưng đều được tiêu thụ khá nhanh chóng.
Chỉ cách đây một tháng, tại các cửa hàng bán thiết bị y tế trên đường Phương Mai, mặt hàng này luôn sẵn có, thì hiện nay đã rơi vào tình trạng cháy hàng hoặc không còn hàng.
Bây giờ hiếm. Thế à? Nhà có riêng từ trước thì ở đây hay bán lắm. Mà đợt này nó hết hàng ấy, rẻ. Ở đây họ không được bán.
Thế à? Không có kiểm định không được bán.
Khi tìm kiếm từ khóa máy đo nồng độ cồn trên mạng, chúng tôi tìm thấy vô số fanpage đang bán sản phẩm này, từ Facebook đến sàn thương mại điện tử.
Nhưng với giá siêu rẻ, chỉ từ vài chục đến vài trăm nghìn đồng, người mua đã có thể sở hữu những chiếc máy đo nồng độ cồn mini đủ mọi xuất xứ.
Hàng được quảng cáo là cực tiện lợi, cho độ chính xác cao.
Liên hệ với một số người bán trên mạng, chúng tôi nhận được những lời tư vấn.

Tự tin là máy chuẩn, nhưng phần lớn người bán chỉ nhận ship.
Rất khó khăn.
Chúng tôi mới có thể gặp trực tiếp một người chuyên xỉ máy đo nồng độ cồn với giá 80.000 đồng một chiếc.
Người này cho biết máy được nhập thẳng từ Trung Quốc nên mới có giá rẻ như vậy.
Hàng cứ về là lại bán hết vì vừa rẻ vừa chuẩn.

Mình tự in tem cũng được. Nhưng nó có chuẩn không? Chuẩn vẫn được mà. Tại sao nó lại rẻ hơn nhiều nhỉ? Thực ra.
Thì nó vẫn chỉ là để cảm.

cho ý kiến truyền sơ
Các máy đo nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông đang sử dụng.
Chủ yếu chúng tôi nhập những cái từ Úc và từ Đức.
Cái cơ bản là nó đều thỏa mãn được cái tiêu chuẩn của đo lường chất lượng do Bộ Khoa học Công nghệ ban hành và nó được kiểm định.
Những cái máy mà bán trôi nổi này là không có tem kiểm định chất lượng và hai nữa là cũng không có hóa đơn chứng từ để chứng minh cái nguồn gốc hàng hóa này.
Chính vì vậy là không có cái tem kiểm định chất lượng này thì về cái độ chính xác thì không thể nào mà tin tưởng cái chất lượng này được.
Đây là chiếc máy đo nồng độ cồn mà chúng tôi mua được từ người bán trên.
Máy khá nhỏ gọn, có kích thước tương đương một chiếc móc khóa.
Một máy sẽ có 4 đầu thổi bằng nhựa đi kèm.
Không hề có thông tin về nguồn gốc xuất xứ hay tem phụ tiếng Việt.
Chúng tôi đã làm một thí nghiệm nhỏ để test độ chính xác của chiếc máy đo nồng độ cồn mini này.
Khi khởi động, màn hình hiển thị nồng độ cồn là 0.
Chúng tôi đã nhờ một người đàn ông.
Uống 2 lon bia 330 ml, tương đương với 20 gram cồn và sử dụng chiếc máy này để đo nồng độ.
Kết quả vẫn là không.
Trong khi đó, chỉ cần trong hơi thở có cồn thì nồng độ dù chỉ 0,01.
Người sử dụng rượu bia đều đã vi phạm quy định tham gia giao thông đường bộ.
Và sẽ bị phạt theo các mức phạt tại Nghị định 100. Cái.
Quá trình mà để sử dụng các phương tiện.
Kỹ thuật nghiệp vụ phục vụ công tác phát hiện và xử lý vi phạm hành chính.
Ở đây đối với nồng độ cồn thì thực hiện rất nghiêm ngặt theo cái nghị định 135 của Chính phủ.
Và từ cái đơn vị chức năng được giao nhiệm vụ này thì mua sắm và phải được các cái cơ quan chức năng.
Ở đây là được Tổng cục Đo lường chất lượng của Bộ Khoa học Công nghệ là phải kiểm định cấp giấy chứng nhận.
Trên cơ sở đó thì sẽ được cấp phát cho lực lượng chức năng để quản lý sử dụng đúng quy định.
Và đây mới là cái kết quả đo có tính pháp lý để xác định cái người điều khiển phương tiện đó có vi phạm nồng độ cồn hay không.
Khi anh đo độ cồn ở đây chỉ có mấy miligam thôi.
Nhưng mà khi công an kiểm tra người ta cái máy chính xác hơn, hiện đại hơn, người ta đo tăng.
Thì lúc đó anh sẽ bị xử lý.
Thứ nhất là có nên mua hay không.
Thứ hai là mua thì phải mua đúng cái nhãn hiệu và đúng cái đồ thật thì mới được.
Và thứ ba, không phải vì như thế mà mình lại tăng thêm cái uống rượu uống bia vào làm gì.
Trên thực tế.
Trong quá trình kiểm tra nồng độ cồn của người tham gia giao thông.
Các cán bộ cảnh sát giao thông cũng cho biết.
Nhiều trường hợp người vi phạm sử dụng máy đo trôi nổi trên thị trường đã cho kết quả sai.
Dẫn đến vừa bị xử phạt, vừa mất tiền oan.
Máy trôi nổi đấy nó không kiểm định về cái chất lượng.
Nên khi người dân mua về để thổi thử trước khi tham gia giao thông.
Thì sẽ cái đấy là cái dễ gây tranh cãi giữa người dân.
Giữa người lực lượng chức năng và người.
Và người vi phạm.
Thì tôi cũng khuyến cáo đề nghị là chúng ta nên chủ động.
Không uống rượu bia khi lái xe.
Thì để nó vừa là cái công tác đảm bảo an toàn cho bản thân mình.
quá trình giao thông
Cũng như là đảm bảo an toàn giao thông cho mọi người tham gia giao thông trên đường.
Một năm hàng vạn cái ngày lễ.
Và mỗi ngày tôi cho hàng triệu người ra đường là uống bia uống rượu.
Vậy thì không thể nào mà ngăn chặn hết được.
Chủ yếu là phải ý thức người dân.
Phải thấy được cái sai, cái nguy hiểm khi mà uống bia uống rượu thì mới là được.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia,
Người dân không nên tự ý mua hay sử dụng thiết bị máy đo nồng độ cồn trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cần tỉnh táo tìm hiểu kỹ thông tin của sản phẩm để tránh mất tiền oan.
Cũng như kết quả đo không chính xác có thể dẫn đến những hậu quả khôn lường khi tham gia giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình và những người xung quanh.
Chủ các phương tiện giao thông nếu đã uống rượu bia thì không lái xe.
Nghiêm túc tuân thủ các quy định về an toàn giao thông.